Trong 2 ngày 24 và 25 tháng 6, Đảng bộ huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện lần thứ 25, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đại hội đã bầu ra 39 đồng chí tham gia Ban Chấp hành Đảng bộ, bầu Ban Thường vụ Huyện ủy gồm 11 đồng chí.
Đồng chí Hoàng Xuân Tân tái đắc cử Bí thư huyện ủy nhiệm kỳ 2020-2025.
Đây là đại hội điểm cấp trên cơ sở đầu tiên, cũng là một trong hai đại hội điểm của Đảng bộ tỉnh Quảng Bình.
Trong nhiệm kỳ tới, về kinh tế, huyện Quảng Ninh chọn khu vực ven sông ven biển là động lực chính cho sự phát triển của huyện.
Trong công tác xây dựng Đảng, huyện Quảng Ninh tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng.
Và nhất là đội ngũ cán bộ đảng viên, đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng với các giải pháp cụ thể thiết thực.